Thưa quý vị, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov thông báo nước này đã kêu gọi triệu tập phiên họp khẩn.
Của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc trong ngày 25 tháng 1 sau vụ rơi máy bay Nga chở tù binh Ukraine.
Máy bay vận tải Il-76 chở 65 tù binh Ukraine cùng 6 thành viên phi hành đoàn và 3 sĩ quan Nga.
Bị bắn rơi ở vùng Belgorod giáp biên giới Ukraine, khiến toàn bộ người trên máy bay thiệt mạng.
Thứ trưởng Ủy ban Quốc phòng Thượng viện Nga Viktor Bondarev cho biết là phi hành đoàn đã kịp báo cáo.
Về tác động từ bên ngoài vào máy bay. Qua đó, ông khẳng định máy bay đã bị bắn rơi.
Ông nhấn mạnh qua đoạn clip đăng tải trên Telegram có thể nhìn rõ dấu vết điển hình của tên lửa.
Và rất có thể không chỉ một tên lửa.
Hiện Ủy ban điều tra Nga đang tiến hành làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Các nước EU đang chuẩn bị đưa ra gói biện pháp trừng phạt bổ sung thứ 13 nhằm vào Nga.
Khi ngày đánh dấu 2 năm xung đột tại Ukraine đang đến gần.
Gói trừng phạt mới được cho là sẽ bao gồm các lệnh hạn chế đi lại mới.
Và phong tỏa tài sản nhắm vào các doanh nghiệp và cá nhân Nga.
Bị cáo buộc có liên quan đến hoạt động quân sự của Moscow tại Ukraine.
Tuy nhiên, nó có thể cũng sẽ bao gồm một thỏa thuận bị trì hoãn từ lâu.
về gói hỗ trợ trị giá 50 tỷ euro dành cho Ukraine.
Cùng với khoản hỗ trợ quân sự hàng năm trị giá 5 tỷ euro khác.
Theo Financial Times, quyết định dành thu nhập từ tài sản bị đóng băng của Nga ở EU.
Cho Ukraine có thể được đưa vào gói trừng phạt này.
Liên Hợp Quốc ngày 24 tháng 1 cáo buộc xe tăng Israel.
Khai hỏa vào cơ sở tị nạn của tổ chức ở Gaza khiến nhiều người thiệt mạng.
Theo giới chức Liên Hợp Quốc, vụ tấn công xảy ra tại một trung tâm dạy nghề.
Được tận dụng làm nơi trú ẩn cho 30.000 người Palestine.
Ở thành phố Khan Yunis, miền nam giải Gaza.
Xe tăng Israel đã bắn đạn vào một trong các tòa nhà ở trung tâm.
nơi có khoảng 800 người tị nạn đang ở, khiến ít nhất 9 người thiệt mạng và 75 người bị thương.
Bộ Ngoại giao Mỹ đã chỉ trích vụ tấn công và kêu gọi các bên liên quan.
Tại giải Gaza bảo đảm an toàn cho người dân.
Tuy nhiên, Tel Aviv bác bỏ cáo buộc này.
Hàng vạn người dân Argentina đã hưởng ứng cuộc tổng đình công trên toàn quốc.
Do Tổng liên đoàn Lao động nước này phát động.
Nhằm phản đối các chính sách thắt lưng buộc bụng của chính quyền.
Đây là cuộc tổng đình công đầu tiên tại Argentina.
Chỉ 45 ngày sau khi Tổng thống Javier Milei nhậm chức.
Người lao động đại diện nhiều tổ chức dân sự, công đoàn và chính trị.
Argentina tại thủ đô Buenos Aires và nhiều tỉnh thành hưởng ứng lời kêu gọi.
Của Tổng Liên đoàn Lao động CGT, tổ chức công đoàn lớn nhất quốc gia Nam Mỹ.
Đã xuống đường biểu tình kêu gọi sự ủng hộ các nghị sĩ tại lưỡng viện Quốc hội Argentina.
Để không thông qua các chính sách kinh tế mới với tên gọi.
Nghị định cần thiết và khẩn cấp và dự luật xe buýt.
Chúng tôi không thể ngồi xuống đàm phán với những người không muốn đất nước hưng thịnh.
Cuộc đình công này là vô nghĩa, nó gây thất thoát tiền của nhiều người dân.
Cuộc đình công cũng đi ngược lại với mong muốn được sống trong hòa bình.
Theo Ngân hàng Thế giới, năm 2023, kinh tế Argentina ghi nhận mức lạm phát lên tới hơn 200.
Mức cao nhất Mỹ Latin và dự trữ ngoại tệ ở mức âm.
Trong bối cảnh nền kinh tế vô cùng khó khăn, ngay sau khi thành lập nội các mới vào đầu tháng 12 vừa qua.
Chính phủ Argentina tuyên bố phá giá 50% đồng peso, không gia hạn hợp đồng lao động.
Và xúc tiến kế hoạch sa thải hàng nghìn người lao động.
Ở khu vực công, cắt giảm trợ cấp đối với các mặt hàng nhu yếu phẩm cơ bản.
Bãi bỏ mức trần giá một số mặt hàng trong siêu thị nhằm bình ổn thị trường và kiềm chế lạm phát.
Bỏ trợ giá phương tiện giao thông công cộng và xăng dầu.
Cũng như nhiều trợ cấp xã hội và dịch vụ y tế công.
Chúng tôi là những công nhân xây dựng, chúng tôi thực hiện cả dự án tư nhân và công cộng.
Với các dự án tư nhân, doanh nghiệp không chắc chắn liệu mình có thể tiếp tục đầu tư.
Còn với các hạng mục công thì như đã được công bố, sẽ không có hạng mục công nào được triển khai cả.
Từ tháng 12 năm ngoái, các dự án công đã bị dừng khiến 50% công nhân xây dựng bị mất việc.
Tổng đình công và biểu tình phản đối cải cách kinh tế của chính phủ Argentina trong 24 giờ.
Khiến cho các dịch vụ thiết yếu của nước này như giao thông công cộng, ngân hàng và y tế bị đình trệ.
Gần 300 chuyến bay của hãng hàng không quốc gia Argentina đã bị hủy.
Làm ảnh hưởng tới khoảng 20 hành khách.
Quý vị đang theo dõi Thế giới chuyển động và tiếp theo sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác.
Thời tiết lạnh giá đang ảnh hưởng đến hoạt động của xe điện ở Mỹ.
Với các trạm sạc bị đóng băng ở mức âm 18 độ C tại Chicago.
Điều này khiến nhiều xe điện không thể sạc, gây ra tình trạng xe hết pin và không di chuyển được.
Mặc dù các ứng dụng chỉ ra rằng trạm sạc vận hành bình thường.
Nhiệt độ thấp đã làm giảm tốc độ sạc đáng kể.
Buộc người dùng phải chờ lâu hơn nhiều.
Vấn đề này là minh chứng cho tính dễ tổn thương của xe điện trong điều kiện thời tiết khắc nghiệt.
Hàn Quốc thắt chặt quy định bảo hiểm y tế quốc gia cho người nước ngoài.
và phụ thuộc từ ngày 3 tháng 4 năm 2024.
Người phụ thuộc cần cư trú trên 6 tháng tại Hàn Quốc để đủ điều kiện nhận bảo hiểm.
Thay vì không giới hạn thời gian trước đây.
Điều này nhằm ngăn chặn lạm dụng hệ thống chăm sóc sức khỏe.
Ngoại lệ cho các nhà ngoại giao, doanh nhân và một số loại thị thực đặc biệt.
Các biện pháp mới nhằm cung cấp nhiều lợi ích chăm sóc sức khỏe hơn.
Cho những người thực sự có nhu cầu.
Nhật Bản mở cửa đặt chỗ du lịch vũ trụ giá rẻ.
Sau khi tàu vũ trụ Slim thành công hạ cánh mềm trên mặt trăng.
Từ tháng 12 năm 2023, chuyến du lịch 8 ngày 7 đêm.
Có giá từ 3 triệu yên, khoảng 20.000 đô la Mỹ cho gói phổ thông.
Và 8 triệu yên, khoảng 53.000 đô la Mỹ cho gói thương gia.
chuyến đi dự kiến diễn ra vào năm hai nghìn bốn mươi

Thang máy vũ trụ của Hiệp hội Thang máy vũ trụ Nhật Bản.
Nếu thành công, có thể giảm chi phí chuyến du hành không gian.
Xuống còn 1 triệu yên, khoảng 6.700 đô.
mở ra triển vọng mới cho ngành công nghiệp du lịch không gian.
Vừa qua, lễ hội khinh khí cầu quốc tế đã khai mạc.
Ở Santiago của Chile.
Sự kiện đã thu hút sự quan tâm đặc biệt của du khách quốc tế.
Cũng như người dân địa phương.
Sự kiện năm nay có sự tham gia của hàng chục khinh khí cầu.
Với hình dạng và màu sắc đa dạng.
Đến từ khắp mọi nơi trên thế giới.
Đây cũng là một trong những lễ hội khinh khí cầu.
Được tổ chức thường niên trong hơn 20 năm qua.
Những người tham gia sự kiện, đặc biệt là các em nhỏ.
Đều tỏ ra vô cùng thích thú khi có thể tận mắt.
Chiêm ngưỡng được nhiều khinh khí cầu đầy màu sắc.
Tôi thích lễ hội, thật tuyệt vời.
Đó là một trải nghiệm độc đáo.
Chúng tôi chưa bao giờ đến một nơi như thế này trước đây.
Và chúng tôi đã có một ngày tuyệt vời.
Có rất nhiều khinh khí cầu và lễ hội được tổ chức rất tốt.
Một trong những hoạt động được yêu thích nhất trong khuôn khổ lễ hội.
Đó là hoạt động hạ khinh khí cầu vào buổi tối.
Để chính thức khép lại một ngày.
Với những màn trình diễn đầy âm thanh và ánh sáng.
Tôi nghĩ lễ hội hoàn toàn hoàn hảo, rất đẹp, thời tiết đẹp.
Chúng tôi có thể bay trên khinh khí cầu mà không gặp vấn đề gì.
Và điều chúng tôi thích nhất là khiến tất cả mọi người vui vẻ.
Phấn khích. Lễ hội khinh.
Khí cầu quốc tế được tổ chức lần đầu tiên tại Mexico vào năm 2002.
Kể từ năm 2010, lễ hội đã trở thành một sự kiện thường niên.
Sự kiện năm nay đánh dấu lần đầu tiên Chile đăng cai.
Và cũng là lần đầu tiên lễ hội khinh khí cầu này được tổ chức ở một quốc gia Nam Mỹ.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc Thế giới chuyển động hôm nay.